Tại đài tưởng niệm núi Quế, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ khánh thành đền thờ liệt sĩ núi Quế, Anh Linh Đài.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại buổi lễ, cùng dự có lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương và địa phương.
Đại diện các mẹ Việt Nam anh hùng, cán bộ lão thành cách mạng, các thân nhân gia đình liệt sĩ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương sự cố gắng của các đơn vị thi công.
Đã xây một công trình dấu ấn chất lượng để mãi mãi con cháu về sau.
Và các công ty du lịch có thể đưa khách đến tham quan những nơi có nhiều người đã hy sinh.
Để cho bạn bè hiểu được đất nước ta, dân tộc ta và những người đã hy sinh anh dũng trong kháng chiến.
phát biểu tại buổi lễ thủ tướng nguyễn xuân phúc biểu dương sự cố gắng để mãi mãi con cháu về sau

phát biểu tại buổi lễ thủ tướng nguyễn xuân phúc biểu dương sự cố gắng để mãi mãi con cháu về sau